Thưa quý vị, sa tử cung hay còn gọi là sa sinh dục, sa dạ con, sa thành âm đạo là hiện tượng thường xảy ra ở phụ nữ sau sinh, gây nhiều bất tiện trong cuộc sống.
Tuy nhiên vì lý do tế nhị nên phụ nữ thường ngại đi khám, âm thầm chịu đựng.
Trong khi đó, nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời, sa tử cung có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Với phần tư vấn của các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, chúng tôi hy vọng sẽ giúp quý vị tìm được lời giải để xử lý dứt điểm căn bệnh này.
Thưa bác sĩ, câu hỏi đầu tiên xin được gửi tới bác sĩ đó là bác sĩ có thể cho biết sa tử cung là gì và biểu hiện của căn bệnh này ra sao ạ?
Sa tử cung người ta còn gọi là sa dạ con hay là sa sinh dục.
Nguyên nhân của nó thì thường là do các cơ của sàn chậu cũng như là cái hệ thống treo tử cung, giữ tử cung nó bị yếu.
Cho nên nó dẫn đến tử cung tụt vào trong âm đạo, thậm chí là tử cung tụt ra khỏi.
Ngoài âm đạo. Biểu hiện của sa tử cung thì thường là bệnh nhân thấy nó nặng ở cái vùng vùng chậu.
Cái thứ hai nữa là nó có khó khăn về các việc đại tiện và tiểu tiện.
Một số các cái trường hợp mà tử cung sa ra ngoài âm đạo thì làm cho bệnh nhân có sự vướng víu.
Và sau cái vướng víu đấy thì có sự cọ xát.
Dẫn đến các cái viêm nhiễm và thậm chí là tiết dịch và chảy máu.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì hiện nay thì chúng ta có những cái phương pháp để điều trị cũng như là phòng ngừa căn bệnh này ra sao ạ?
Phương pháp điều trị thì tùy từng cái chia độ của sa sinh dục ấy.
Người ta có thể điều trị có nhiều phương pháp.
Chẳng hạn như là mới sa độ 1 thôi thì người ta cũng có thể là đặt cái vòng nâng âm đạo.
Cái thứ hai là người ta khuyên là tập.
Luyện cho các cơ ở sàn chậu nó được khỏe hơn.
Thế còn lại thì những cái trường hợp mà độ 2 chẳng hạn.
Thì những cái trường hợp mà người ta còn muốn đẻ.
Người ta có thể là làm cái phương pháp Manchester.
Tức là người ta sẽ cắt cụt cổ cung.
Rồi người ta mở cái thành trước, người ta đẩy bàng quang lên trên.
Người ta làm lại thành trước âm đạo.
Và người ta làm lại cái thành sau.
Trước khi làm thành sau thì người ta sẽ khâu cái cơ nâng hậu môn lên.
Kèm theo người ta khâu cái dây chằng Mackenrodt.
Để cho giữ cái sàn chậu nó khỏe.
Và sau đấy thì người ta sẽ tái tạo lại cái cổ tử cung.
Phẫu thuật nữa, tức là phẫu thuật Crossen.

Thì thường là những cái người mà.
Còn khỏe, chịu được cái phẫu thuật dài.
Thì người ta sẽ làm phương pháp Crossen.
Là người ta cắt tử cung hoàn toàn qua đường âm đạo.
Rồi người ta cũng làm các cái bước như là làm lại thành trước, thành sau âm đạo.
Để mà gia cố cái sàn chậu nó khỏe.
Còn một cái phương pháp nữa tức là phương pháp Lefort.
Le Fort ở đây là những cái trường hợp.
Mà người nhiều tuổi không còn có quan hệ tình dục.
Và người ta không chịu được cái cuộc phẫu thuật nó lớn.
Thì chúng ta sẽ làm phương pháp Le Fort.
Tức là người ta khâu toàn bộ âm đạo lại.
Người ta chỉ để lại một cái rãnh nhỏ để cho cái dịch nó tiết ra.
Nhưng với điều kiện là cái khối đó xa ra nó không được viêm nhiễm.
Và âm đạo cũng không được viêm nhiễm.
Thì người ta làm phương pháp Le Fort. Và một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ. Sa tử cung có thể ảnh hưởng đến phụ nữ ở mọi lứa tuổi, từ 20 tuổi trở lên, đặc biệt là những phụ nữ đã từng sinh nở hoặc.
và một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ
Các trang thiết bị hiện đại cùng đội ngũ bác sĩ giỏi chuyên môn, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giúp chị em chẩn đoán và điều trị nhanh chóng tình trạng sa tử cung.
Đến đây thì thời lượng dành cho chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay cũng đã hết.